Tiếp tục thông tin về vụ ba du khách Anh tử nạn tại khu vực thác số 4 trong cụm thác thuộc.
Khu du lịch Datanla, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vào ngày 26 tháng 2.
Hôm nay, đoàn cán bộ lãnh sự quán Anh đã có chuyến thị sát tại khu vực xảy ra tai nạn.
Để tham gia điều tra. Đoàn cũng đã có buổi làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Vào chiều cùng ngày.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 13 h ngày 26 tháng 2.
Ba du khách người Anh được hướng dẫn viên quốc tế Đặng Văn Sĩ thuộc công ty trách nhiệm.
Hữu hạn dịch vụ du lịch Đam mê Đà Lạt hướng dẫn vào khu vực này.
Theo thông tin ban đầu, cả ba du khách trên đã thả mình trôi theo nước và bị dòng thác nhấn chìm.
Xoáy vào các khe đá dẫn tới tử vong. Cũng có thông tin cho rằng ba du khách bị trượt chân.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính xác dẫn đến việc ba du khách tử vong vẫn đang được các cơ quan.
Chức năng điều tra làm rõ.